Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ Mai Văn Cảnh.
Sinh năm 1990, ngụ tại ấp Cái Đôi Nhỏ B, xã Nguyễn Việt Khái, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Và đây là đối tượng có quyết định truy nã nguy hiểm về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do mâu thuẫn từ trước nên vào ngày 16 tháng 5 năm
Mai Văn Cảnh và một người đàn ông ngụ tại xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu xảy ra xô xát.
Mai Văn Cảnh đã cùng đồng bọn dùng hung khí đánh vào người đàn ông với tỷ lệ thương tích 12.
Quá trình điều tra vụ án, Mai Văn Cảnh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã.
Đến ngày 16 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã bắt giữ được Mai Văn Cảnh.
Khi Cảnh đang lẫn trốn ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.